Những đứa trẻ này được sinh ra sau những lần giao dịch mua bán trứng.
Vì nhiều lý do, chúng tôi xin phép được che mờ hình ảnh và không tiết lộ thông tin về nhân thân người phụ nữ trong đoạn hình ảnh này.
Người mẹ đã tốn hàng chục triệu đồng cho một lần mua trứng từ người khác và bỏ ra hàng trăm triệu đồng cho các chi phí y tế khác.
Dù vậy, chị vẫn là người may mắn vì cuối cùng đã có được đứa con bao năm khao khát.
So với rất nhiều người phụ nữ khác đã mất rất nhiều tiền mà vẫn trắng tay trong cuộc hành trình tìm kiếm cảm giác được làm mẹ.